Để chuẩn bị cho ngành du lịch hoạt động trở lại an toàn khi dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát.
Sở Du lịch Tp Hcm đã đưa ra những quy định cụ thể cho các cơ sở lưu trú, doanh nghiệp lữ hành.
Và điểm tham quan du lịch trên địa bàn tp hcm nhằm bảo đảm an toàn trong thời gian tới.
Ba lĩnh vực hoạt động du lịch tại tp hcm được bộ tiêu chí quy định bao gồm cơ sở lưu trú du lịch.
Doanh nghiệp lữ hành và điểm tham quan du lịch trên địa bàn thành phố.
Cả ba lĩnh vực này đều được đánh giá theo 10 tiêu chí thành phần tương ứng được quy định.
Đối với từng lĩnh vực. Kết quả đánh giá của 10 tiêu chí gồm 4 mức độ được làm căn cứ.
Để cho phép doanh nghiệp hoạt động hay không, an toàn, an toàn tương đối, an toàn thấp, không an toàn.
Hỗ trợ các doanh nghiệp kinh doanh tiếp cận với các văn bản pháp quy, quy định, hướng dẫn liên quan.
Đến việc tiếp nhận nguồn hỗ trợ của chính phủ cho doanh nghiệp nhằm khắc phục các hậu quả.
Do dịch bệnh Covid-19, triển khai chương trình kích cầu du lịch nội địa bằng các chùm tour.
Nhân dịp chào mừng các ngày lễ lớn trong năm 2024.